Chức năng, các đối tượng nhanh chóng điều khiển phương tiện chạy trốn vào rạch nhỏ để tẩu thoát nhưng đã bị cảnh sát đường thủy truy đuổi. Các đối tượng này đã nhảy sông bỏ trốn và bỏ lại phương tiện.
Ngày hôm nay, ngày 21 tháng 8, lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã phối hợp với chính quyền địa phương xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài tiến hành dựng biển cảnh báo tại khu đất có biểu hiện phân lô bán nền trái phép tại thửa đất rộng gần 9,5 hecta.
Nội dung tấm biển ghi rõ nghiêm cấm mọi hành vi làm đường, phân lô trái phép trên đất nông nghiệp, xây dựng công trình trên đất không được cấp phép xây dựng đất nông nghiệp, đề nghị không giao dịch mua bán đất dưới mọi hình thức đối với các dự án chưa đủ pháp lý, đồng thời cảnh báo mọi hành vi vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng xã Tân Thành đã kiểm tra, phát hiện khu đất nói trên đang có xe, máy và nhân công thi công san lấp mặt bằng, làm đường và có các biểu hiện phân lô bán nền.
Ubnd xã đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về lĩnh vực đất đai.
Thưa quý vị, trước nỗ lực của chính phủ trong việc đưa mặt bằng giá của nhiều loại bất động sản về lại giá trị thực, hiện tại thị trường bất động sản đã có sự ổn định.
Tuy nhiên, hiện nay, nhiều thủ đoạn được các cò bất động sản không chân chính hay còn gọi là cò bẩn tung ra để thổi giá bất động sản, đồng thời dụ lừa nhà đầu tư.
Quyết định 2536 về chấp thuận chủ trương đầu tư tại tỉnh Long An được giả mạo và đăng tải tràn lan trên mạng Internet và các diễn đàn bất động sản.
Lãnh đạo tỉnh Long An đã phải ra văn bản để cảnh báo và khẳng định quyết định trên là giả mạo.
Trước đó, công ty Alibaba đã tự quy hoạch ra hàng chục dự án bất động sản tại nhiều địa phương rồi lừa bán cho gần 7.000 người và thu lợi bất chính hơn 2.500 tỷ đồng.